Hà Tĩnh có 145 km đường biên giới giáp với nước bạn Lào, có cửa khẩu quốc tế Cầu Treo và rất nhiều tuyến tiểu ngạch.
Triệt để khai thác lợi thế này, bọn tội phạm buôn bán, vận chuyển ma túy đã vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Từ đây trung chuyển đi tiêu thụ ở các nơi khác.
Hoạt động này ngày càng tinh vi và phức tạp, các đối tượng ngày một liều lĩnh hơn, sẵn sàng dùng vũ khí nóng.
Để chống trả quyết liệt khi bị truy bắt, khiến cuộc chiến chống tội phạm ma túy chưa khi nào bớt cam go quyết liệt.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thời gian gần đây, ma túy từ nước ngoài được đưa về tập kết ở Lào, từ đó vận chuyển đến các nước thứ ba.
Trong đó một lượng lớn được đưa vào Việt Nam.
Tuyến biên giới tỉnh Hà Tĩnh, Bô Ly Khăm Say Lào là một trong những tuyến chính được các đối tượng buôn bán vận chuyển chất ma túy lựa chọn.
Với nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi.
Kín kẽ. Trong 6 tháng đầu năm 2016, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã phối hợp với công an các tỉnh của nước bạn Lào.
Bắt giữ 5 vụ, 10 đối tượng, tang vật thu giữ là 91 bánh heroin, 5 kg cần sa, hơn 61.000 viên ma túy tổng hợp, 7 xe ô tô các loại.
Điển hình, ngày 3 tháng 1 năm 2016, đấu tranh thắng lợi chuyên án 469 LV bắt 5 đối tượng, thu 91 bánh heroin, 35.800 viên ma túy tổng hợp.
Xe ô tô. Thời gian qua, chúng tôi đã phối hợp.